Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề xuất mức xử phạt đến 100 triệu đồng với cá nhân.
Triệu đồng với tổ chức vi phạm về sử dụng chất cấm trong nuôi trồng thủy sản.
Mua bán nhập khẩu sản xuất thức ăn thủy sản, sản phẩm xử lý môi trường nuôi trồng thủy sản.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề xuất phạt tiền từ 50 đến 60 triệu đồng.
Đối với hành vi sử dụng mỗi chất cấm trong nuôi trồng thủy sản mà chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Phạt từ 60 đến 90 triệu đồng đối với hành vi mua bán, nhập khẩu, sử dụng mỗi chất cấm trong sản xuất thức ăn thủy sản.
Phạt tiền từ 70 đến 80 triệu đồng đối với hành vi sử dụng mỗi chất cấm trong nuôi trồng thủy sản.
Mà tổng giá trị các sản phẩm thức ăn vi phạm từ 100 triệu đồng trở lên hoặc thu lợi bất chính từ 50 triệu đồng.
Phạt tiền từ 90 đến 100 triệu đồng đối với hành vi sử dụng mỗi chất cấm trong sản xuất và mua bán.
Nhập khẩu thức ăn thủy sản, sản phẩm xử lý môi trường nuôi trồng thủy sản mà tổng giá trị các sản phẩm thức ăn vi phạm từ 100 triệu đồng trở lên.
Mức xử phạt trên áp dụng đối với cá nhân, tổ chức vi phạm sẽ bị xử phạt gấp đôi.